Xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng.